Thưa quý vị, thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã và đang được đưa vào sử dụng.
Đem đến nhiều tiện ích cho người dân khi tích hợp nhiều trường thông tin.
Các loại giấy tờ như bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Điều này cũng giúp cắt giảm các thủ tục hành chính.
Và mới đây, trong lĩnh vực giao dịch ngân hàng, Bộ Công an đã triển khai việc thí điểm.
Dịch vụ rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Mang tới nhiều trải nghiệm mới mẻ cho người dân khi sử dụng.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là lần đầu tiên chị Diệp Anh sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip để rút tiền tại quầy ATM.
Thuận lợi, nhanh gọn là điều được người khách hàng này cảm nhận.
Và việc tích hợp này cũng giúp chị từ đây không phải mang nhiều loại thẻ.
Theo cái trải nghiệm của mình thì mình có rất nhiều các cái loại thẻ khác nhau.
Khi mà tích hợp luôn cả các cái thẻ của ngân hàng vào cái chứng minh nhân dân gắn chip.
Thì cái việc là mình sẽ mang ít đồ hơn.
Mọi thứ nó sẽ gọn nhẹ hơn.
Theo đó, người dân không cần sử dụng mật khẩu để xác nhận thông tin.
Khi rút tiền bằng thẻ ngân hàng.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tại ATM.
Hệ thống tiến hành xác thực thông tin chính chủ thông qua hình thức quét khuôn mặt và vân tay.
Điều này sẽ hạn chế tối đa những nguy cơ giả mạo có thể xảy ra.
Và người dùng cảm thấy yên tâm hơn.
Nó rất là bảo mật ở chỗ là lúc trước nếu mà chẳng may mà mình bị mất thẻ.
Thì nếu như mà kẻ gian có thể lần được ra số mật mã pin, có thể rút được tiền tại ngân hàng.
Thì nay nếu như mà cầm theo căn cước công dân thì nếu có mất ví thì cũng cái rủi ro đấy nó sẽ thấp hơn.
Vì là cái người nhặt được người ta cũng không thể biết mình là sử dụng ngân hàng nào và mật khẩu như thế nào.
Với định hướng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ và nâng cao dịch vụ khách hàng.
Hiện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Đang phối hợp với một số ngân hàng.
Triển khai việc thí điểm dịch vụ rút tiền bằng thẻ.
Căn cước công dân gắn chip.
Những tiện ích này đang được người dân đánh giá cao.
Bởi giúp các giao dịch ngân hàng được thực hiện một cách thuận lợi.
Dễ dàng cũng như đẩy mạnh được nền kinh tế số trong giai đoạn hiện nay.
Rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đây có thể nói là một công cuộc chuyển đổi số quan trọng và cốt lõi.
Vậy cơ chế vận hành cũng như cách thức sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Để giao dịch tại các ngân hàng như thế nào cho an toàn, hiệu quả và gia tăng tính bảo mật?
Đang là vấn đề được đặt ra.
Khi mà chúng ta đã tích hợp cái thẻ căn cước công dân vào với cái thẻ ATM rồi.
Thì chúng ta cũng lại có ý thức trong cái việc sử dụng bảo quản để đảm bảo cái chất lượng của thẻ.
Thì qua quá trình thực hiện giao dịch nó sẽ đảm bảo là cái việc mà thông tin đầy đủ chính xác.
Để thực hiện giao dịch nó được thuận tiện, nó không xảy ra các vấn đề về kỹ thuật.
Yêu cầu của cái bảo mật đối với cái căn cước công dân lại trở thành một vấn đề cực kỳ lớn.
Và nó phải là thay đổi liên tục.
Mà rõ ràng chúng tôi cho rằng là đây là vấn đề mà giữa cái Bộ Công an với các ngân hàng và các cái cơ quan quản lý.
Cần phải có cái sự phối kết hợp đồng bộ để từ đó đảm bảo cái tính bảo mật cao nhất.
Và cái tính thay đổi phù hợp để đáp ứng cái yêu cầu quản lý cái tài sản.
Còn nếu mà tích hợp được tất cả vào một.
Thì đây là cái điều nó cũng rất là tốt để mà thực thi trong thực tế.
Vừa giúp giảm thiểu các cái chi phí quản lý in ấn.
Vừa giúp giảm nhẹ các cái giấy tờ mà người dân phải cầm theo.
Nhưng đồng thời nó cũng đảm bảo cái quản lý theo dõi xã hội một cách công khai, minh bạch và rõ ràng.
Đến thời điểm hiện tại, việc triển khai ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Đang được thực hiện thí điểm với một số ngân hàng lớn.
Trước mắt triển khai tại một số điểm.
Trên địa bàn Hà Nội, Quảng Ninh, dự kiến trong thời gian tới sẽ mở rộng trên toàn hệ thống.